Đỗ Thị Vân sinh năm 2003 là đối tượng nghiện ma túy tại xã Tân Dân, huyện Khói Châu.
Vừa bị công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên bắt giữ khi đang vận chuyển 22 kg ma túy dạng đá đi tiêu thụ.
Tổ công tác công an huyện Kim Động phối hợp với công an thị trấn Lương Bằng tuần tra trên địa bàn thôn Lương Hội.
Huyện Kim Động thì đã phát hiện Vân có biểu hiện nghi vấn.
Kiểm tra hành chính đối với Vân, tổ công tác thu giữ một túi ni lông bên trong có chứa chất kết tinh màu trắng dạng cục và bột.
Qua giám định xác định là ma túy đá.
Có trọng lượng gần 22 kg, 22 gram và hiện công an huyện Kim Động đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng.
Đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Dùng vũ lực đe dọa rồi cướp tài sản, đó là hành vi phạm tội của hai đối tượng là Sơn Điệp 32 tuổi.
Và Thạch Chanda, 27 tuổi, cùng ngụ tại ấp Ba So, xã Nhị Trường, huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh.
Cụ thể vào khoảng 21 h 30 phút ngày 8 tháng 1.
Ông Kim B, 53 tuổi, ở ấp Sóc Mới, xã Long Sơn, trên đường đi làm ruộng về thì đã bị Đa và Điệp chặn đường xin thuốc lá.
Thạch Chanda và Sơn Điệp đã dùng vũ lực đe dọa và cướp tài sản trên người ông B, gồm một điện thoại di động.
Đồng hồ và gần 600 đồng tiền mặt.
Sau khi sự việc xảy ra, nạn nhân đã đến cơ quan công an trình báo.
Công an huyện Cầu Ngang đã nhanh chóng xác minh và tổ chức truy bắt hai đối tượng khi các đối tượng đang trên đường tẩu thoát.
Với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Trần Lộc trú tại phường 3 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng đã bị công an phường 2 bắt giữ.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân vào khoảng rạng sáng ngày 10 tháng 1.
Lực lượng công an phường 2 đã tiến hành kiểm tra nhà nghỉ Phương Linh, địa chỉ số 13 đường Trần Quang Khải, phường 2, thành phố Sóc Trăng.
Và đã bắt giữ đối tượng Trần Lộc tại phòng nghỉ số 5 cùng với hai xe mô tô.
Và qua làm việc, đối tượng nhận đã cùng một đối tượng khác đến căn nhà địa chỉ số 167 Trần Hưng Đạo.
Và dùng một cây kìm kim loại cậy ổ khóa cổng và trộm một chiếc xe mô tô nhãn hiệu Sirius, sau đó tẩu thoát.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Lộc khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Với thủ đoạn là gạ mua hàng số lượng lớn và được nhận chiết khấu cao, một chủ cửa hàng tạp hóa tại thành phố Huế đã sập bẫy của đối tượng lừa đảo.
Và điều đáng nói là giữa nạn nhân không hề quen biết đối tượng lừa đảo, thế nhưng vẫn đồng ý mua hàng và đặt cọc tiền.
Ngay sau đây mời quý vị theo dõi phóng sự để nâng cao cảnh giác khi giao dịch mua bán với người lạ, tránh để kẻ xấu lợi dụng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khoảng 9 giờ tối ngày 7 tháng 1, một nam thanh niên đến cửa hàng tạp hóa của chị Huỳnh Thị Lệ Thủy, sinh năm 1964.
Trú tại phường Xuân Phú, tp Huế, tự xưng là nhân viên của công ty bia Huda.
Nam thanh niên này cho biết nếu chị Thủy lấy bia với số lượng trên 300 thùng thì sẽ bán với giá rẻ hơn so với các đại lý khác.
Nên được chị Thủy đồng ý đặt mua 300 thùng với giá 210.000 đồng một thùng.

Làm dưới nhà mới bia đây, em đang thiếu số chứ em bán rẻ cho chị ít bia. Ba em mà nói giá mấy ba.
nên được chị thủy đồng ý đặt mua ba trăm linh thùng với giá hai trăm mười đồng một thùng với giá rẻ hơn so với các đại lý khác
nên được chị thủy lấy bia với số lượng trên ba trăm linh thùng với giá hai trăm mười đồng một thùng với giá rẻ hơn so với các đại lý khác
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo của bị hại, Công an thành phố Huế cử ngay một tổ công tác đến hiện trường xác minh vụ việc.
Thu thập tài liệu chứng cứ của vụ án.
Với tinh thần trách nhiệm cao, quyết tâm phá án, trao trả lại tài sản cho bị hại.
Các đơn vị chức năng của Công an thành phố Huế đã triển khai đồng loạt các biện pháp nghiệp vụ.
Đến 8 giờ ngày 9 tháng 1 bắt giữ được đối tượng.
Sáng 8 tháng 10 thì đối tượng Lâm về liên hệ với doanh nghiệp Hiếu Minh ở tỉnh lộ 10 ở Phú Thượng.
Đặt mua 300 thùng bia với giá 215.000 đồng một thùng.
Và yêu cầu doanh nghiệp Hiếu Minh vận chuyển 300 thùng bia đến giao tại 39 Trường Chinh.
Trong quá trình doanh nghiệp Hiếu Minh chuyển bia vào cho chị Thủy.
Thì đối tượng đã yêu cầu chị Thủy giao tiền.
Đây là một thủ đoạn hoạt động mới của đối tượng, đề nghị bà con nâng cao tinh thần cảnh giác.
Trong quá trình kinh doanh mua bán.
Mua hàng thì phải biết rõ xuất xứ, nguồn gốc và biết rõ người bán.
Để tránh lợi dụng sơ hở mà thực hiện hành vi phạm tội.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận là Trương Ngọc Trọng Lâm, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại phường An Cựu, tp Huế.
Lâm là đối tượng có hai tiền án về tội danh trộm cắp tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khoảng vài chục thùng thì tôi có nói là chị Thủy có ai chuẩn bị tiền mà trả.
Để em trả cho họ.
Thì chị Thủy mới đưa tôi tiền 63 triệu.
Thì tôi đếm xong thì thấy chị Thủy thấy mọi người không để ý nên tôi liền đi bộ và bỏ chạy.
Ngày 9 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng đối với Trương Ngọc Trọng Lâm.
Để tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an tp Huế khuyến cáo người dân, nhất là đối với các cơ sở kinh doanh mua bán.
Cần nêu cao tinh thần cảnh giác khi giao dịch, mua bán với người lạ.
Tránh kẻ xấu lợi dụng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại Hà Giang, lực lượng công an vừa bắt quả tang một đối tượng đang vận chuyển 40 kg pháo nổ lên xe khách để mang đi tiêu thụ.
Thông tin trong cụm tin vắn.
đối tượng lý văn hải chú tại thị trấn phó bảng huyện hà giang
Đối tượng Lý Văn Hải, trú tại thị trấn Phó Bảng, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Là người vận chuyển, đồng thời cũng là chủ của số pháo nói trên.
Đối tượng khai nhận đã mua pháo nổ từ bên kia biên giới về Việt Nam để tiêu thụ ở các tỉnh miền xuôi.
Tăng vật có tổng trọng lượng 40 kg, được ngụy trang trong hai bao tải để qua mắt các lực lượng chức năng.
Khám xét khẩn cấp trên người đối tượng, phát hiện một gói nhỏ chứa chất bột màu trắng nghi là heroin.
Cùng ngày, công an thành phố Hà ra lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng.
Đồng thời cân tịch tăng vật và trích mẫu để trưng cầu giám định chất ma túy.
Tại tỉnh Hải Dương, tại khu vực cầu Từ Ô, thôn Hoàng Tường, xã Tân Trào.
Công an huyện Thanh Miện bắt quả tang Bùi Ngọc Tú, sinh năm 1995, ở xã Tân Dân, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên.
Khi đang vận chuyển 390 quả pháo trứng có tổng trọng lượng là 15,6 kg đi tiêu thụ.
Điều tra mở rộng, đối tượng Tú khai nhận thông qua mạng xã hội đã mua 500 quả pháo trứng về để sử dụng.
Sau khi dùng hết 110 quả, Tú giao bán 390 quả còn lại trên mạng internet và bị bắt trên đường mang đi tiêu thụ.
Trước đó cũng tại khu vực cầu Từ Ô, công an huyện Thanh Miện phát hiện bắt quả tang Chu Hải Quân và Chu Thế Tài.
Đang vận chuyển một bao tải, bên trong có chứa 6 hộp pháo nổ loại pháo giàn, mỗi hộp có 36 quả.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng trên khai nhận số pháo trên mua lại của một người lạ mặt để bán kiếm lời.
Hiện công an huyện Thanh Miện vừa khởi tố 2 vụ án, khởi tố bị can và tạm giam đối với 3 đối tượng nói trên.
Hành vi buôn bán, tàng trữ, sử dụng hay là vận chuyển pháo nổ bị pháp luật nghiêm cấm dưới mọi hình thức.
Theo điều 191 của Bộ luật hình sự hiện hành thì người nào có hành vi tàng trữ vận chuyển từ 6 kg pháo trở lên sẽ bị xử lý về hình sự.
Song tình trạng này vẫn đang diễn ra và có chiều hướng gia tăng, nhất là vào dịp cuối năm.
Trên các tuyến quốc lộ qua địa bàn tỉnh Đắk Lắk trong thời gian qua thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã phát hiện xử lý nhiều vụ buôn bán vận chuyển pháo các loại dưới nhiều thủ đoạn khác nhau.
Đây là một chiếc xe khách, nhưng khi tổ cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk kiểm tra thì trên xe chỉ có 3 hành khách.
Thế nhưng trong hành lý và khoang dưới gầm xe thì chất đầy pháo hoa như thế này.
Qua kiểm đếm, có 109 bánh pháo hoa với tổng trọng lượng là 185 kg.
Tài xế là Trần Văn Phận, 39 tuổi, ở huyện Chư Pư, tỉnh Gia Lai.
Mặc dù biết bên trong các túi hành lý là pháo, nhưng vì hám lợi nên Phận đã nhận lời vận chuyển.
Có một người bạn tên là Thanh của tôi, tên là Thanh, nhờ tôi chở cái số pháo này tại cửa khẩu Bờ Y, thì tôi cũng thấy là chở pháo hoa như vậy là có thể là vi phạm đến pháp luật.
Nhưng mà do số tiền vận chuyển nó cao, cao hơn các món hàng khác, cho nên tôi đồng ý, tôi nhận lời.
Thì anh ấy bảo là chở cái này cũng khá nguy hiểm thôi, cố gắng nhét cho kín, ngụy trang cho kỹ.
Lỡ lực lượng chức năng mà phát hiện ra thì người ta phạt, phạt nặng lắm đấy.
Cũng vào dịp cuối năm thì như mọi năm thì là cái số lượng phương tiện và người tham gia giao thông là tương đối phức tạp.
Và lợi dụng cái thời gian này thì cái đối tượng tội phạm là tranh thủ thời gian lợi dụng phương tiện.
Xe khách để vận chuyển hàng cấm, hàng không rõ nguồn gốc và đặc biệt là vận chuyển pháo.
Đối với lại pháo thì lợi nhuận cao.
Do vậy mà để mà qua mặt cái lực lượng chức năng thì các đối tượng này là dùng mọi các cái thủ đoạn bỏ pháo tại các cái khoang chở khách hoặc dưới gầm xe.
Trong đợt cao điểm ra quân.
Đảm bảo an ninh trật tự trước Tết, chỉ tính từ ngày 16 tháng 12 năm 2018 đến nay.
Trên đường Hồ Chí Minh qua tỉnh Đắk Lắk, riêng phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã phát hiện 10 vụ vận chuyển hàng trăm bánh pháo hoa và các loại pháo khác.
Qua điều tra cho thấy, pháo chủ yếu được các đối tượng lấy từ cửa khẩu Bờ Y tỉnh Kon Tum và cửa khẩu Lệ Thanh tỉnh Gia Lai.
Sau đó giấu trên các xe khách trở qua tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông tiêu thụ.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn có thông báo chính thức gửi Văn phòng Chính phủ về việc phát hiện tàu cá KH 90208 TS bị chìm trên biển, có 10 ngư dân mất tích.
Và ngay khi xác minh được thông tin, UBND tỉnh Khánh Hòa đã thành lập đoàn công tác tới Bà Rịa Vũng Tàu để tổ chức trục vớt tàu chìm và tìm kiếm các thuyền viên mất tích.
Cụ thể vào sáng ngày 11 tháng 1 trên vùng biển cách tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khoảng 160 hải lý.
Tàu cá BV 95838 TS đã phát hiện tàu cá KH 90208 TS bị chìm, chỉ nổi phần mũi, không phát hiện thấy người nào xung quanh khu vực này.
Theo thông tin xác minh từ chủ tàu bị nạn, tàu cá KH 90208 TS có 10 thuyền viên trên tàu, xuất bến tại cảng Hòn Rớ, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vào ngày 27 tháng 12 năm 2018.
Phiên liên lạc lần cuối với gia đình vào ngày 29 tháng 12, không rõ tàu chìm vào thời gian nào.
Chiếc xe được xác minh thuộc biên chế của Hải đoàn 11 Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1. Lái xe là một đại úy đang chở đoàn cán bộ đi công tác ở thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam đang xem xét hình thức xử lý kỷ luật đối với quân nhân này.
Vào thời điểm này, nhiều phương tiện đang di chuyển với vận tốc cao đã phải phanh gấp đánh lái để tránh chiếc xe biển đỏ có hành vi chạy lùi vô cùng nguy hiểm này. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hoàng Hữu Tuyên, sinh năm 1946, hộ khẩu thường trú tại 522 Nguyễn Văn Cừ, phường Gia Thụy, quận Long Biên, thành phố Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m78, da trắng, lông mày rậm, sống mũi thẳng, dái tai trúc, mắt lồi và có sẹo cách 1 cm dưới trước đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Là đối tượng Trần Văn Thắng, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại 58 Nguyễn Thiện Thuật, phường Lê Lợi, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Và đối tượng Nguyễn Ngọc Tú sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn Cộng Hòa, thị trấn Bần Yên Nhân, huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Bị công an huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai nghìn ba trăm hai mươi hai bốn trăm bảy mươi một
Hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi
Không nên có những hành động truy đuổi.
Hoặc bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.